Đại diện cấp cao của Liên minh châu EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cho biết.
Khối này vẫn chưa thể đạt được thống nhất về gói trừng phạt thứ sáu đối với Nga.
Tại cuộc họp ngoại trưởng của khối tại Bruxelles, Bỉ vào ngày hôm qua.
Cụ thể, sau hơn 10 ngày trao đổi, các nước thành viên Liên minh châu EU.
Không thể nhất trí về những đề xuất cấm vận nhập khẩu dầu của Nga.
Trong đó Hungary dẫn đầu nhóm các quốc gia phản đối biện pháp này.
Đề xuất cấm vận dầu Nga là một phần trong gói trừng phạt thứ sáu của châu Âu.
Được đưa ra đầu tháng 5 liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine.
Lệnh cấm này được coi sẽ là biện pháp trừng phạt khắc nghiệt nhất nhằm vào Nga.
Tuy nhiên, tại cuộc họp lần này, các ngoại trưởng EU đã quyết định cung cấp thêm 500 triệu euro.
Để mua vũ khí ủng hộ Ukraine, nâng tổng số tiền mà EU đã dành cho mục đích đó lên tới 2 tỷ euro.